Tiếp tục phiên họp thứ 40 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội chiều nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về chiến lược phát triển kiểm toán nhà nước đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định việc điều chỉnh kế hoạch đầu tư vốn nước ngoài năm 2000.
Giữa các bộ ngành và địa phương và giao kế hoạch đầu tư trung hạn vốn ngân sách trung ương giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Qua thảo luận, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng Kiểm toán Nhà nước cần đánh giá toàn diện hơn kết quả thực hiện chiến lược phát triển kiểm toán nhà nước giai đoạn 2000.
Qua đó chỉ rõ những kết quả đã đạt được, hạn chế tồn tại cần khắc phục và rút ra bài học kinh nghiệm để xây dựng chiến lược phát triển kiểm toán nhà nước đến năm 2030.
Bên cạnh đó, kiểm toán nhà nước cần làm rõ hơn về mục tiêu tổng quát, quan điểm lớn và nội dung cụ thể của chiến lược trên tinh thần tinh gọn bộ máy.
Hoạt động hiệu quả, hội nhập với quốc tế.
Một số đại biểu cho rằng chiến lược này cũng cần cập nhật từ các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng để hướng đến mục tiêu phát triển kinh tế xã hội trong những năm tiếp theo.
Trong phiên làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng xem xét quyết định việc điều chỉnh kế hoạch đầu tư vốn nước ngoài năm 2019 giữa các bộ ngành và địa phương.
Và giao kế hoạch đầu tư trung hạn vốn ngân sách trung ương giai đoạn 2016-2020 cho Ngân hàng Phát triển Việt Nam.
Và xem xét việc bổ sung kinh phí mua bù thuốc thú y dự trữ quốc gia đã xuất cấp từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 đến ngày 30 tháng 4 năm 2019.